Tại thành phố Cần Thơ, Ban Nội chính Trung ương đã tổ chức hội nghị tập huấn nghiệp vụ ngành nội chính Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương chủ trì và phát biểu tại hội nghị.
Gần 500 đại biểu là cán bộ công chức đang công tác tại các ban nội chính tỉnh ủy, thành ủy trong cả nước.
Sẽ được cập nhật bổ sung kiến thức 7 chuyên đề về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp.
Việc kiểm tra giám sát trong các lĩnh vực công tác tôn giáo của Đảng, Nhà nước.
Việc tham mưu xử lý các vụ án, vụ việc và một số nghiệp vụ khác.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc yêu cầu các cán bộ nội chính muốn làm đúng, làm mạnh.
Phải có đủ kiến thức, kỹ năng, trách nhiệm, bản lĩnh và liêm chính mới hoàn thành được nhiệm vụ trong tình hình mới.